Thưa quý vị, đúng 14 giờ 30 phút chiều nay, sau cuộc đối thoại kéo dài hơn 3 giờ đồng hồ.
Cán bộ chiến sĩ bị giữ tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm đã được trở về với gia đình.
Trước đó, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có cuộc đối thoại.
Thẳng thắn với người dân xã Đồng Tâm nhằm tháo gỡ những vướng mắc đang diễn ra tại địa phương.
Ngoài đồng chí Nguyễn Đức Trung, đoàn công tác trong buổi sáng nay còn có đồng chí Đỗ Văn Đương.
Phó ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đại biểu Quốc hội Dân Trung Quốc Lưu Bình Nhưỡng.
Thiếu tướng Hồ Sĩ Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, lãnh đạo Cục của Thanh tra Chính phủ.
Tại buổi đối thoại, người dân xã Đồng Tâm đã nêu 8 kiến nghị chính trong số 21 kiến nghị.
Đó là sau khi tự kiểm điểm, người dân xã Đồng Tâm tự nhận thấy do không hiểu biết nên đã có những sai sót vi phạm pháp luật.
Vì vậy, nhân dân mong muốn các cơ quan chức năng và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tha thứ, khoan hồng, không truy cứu hình sự.
Người dân Đồng Tâm cũng cho biết đã chăm sóc, đối xử, bảo vệ tốt đối với các cán bộ chiến sĩ, đề nghị Chủ tịch thành phố ghi nhận việc này.
Đề nghị xác minh điều tra những người đã làm sai trong việc bắt người dân và gây thương tích cho cụ Lê Đình Kình trong thời gian vừa qua.
Sau khi lắng nghe các ý kiến của người dân xã Đồng Tâm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định rất chia sẻ với những bức xúc của người dân trong thời gian vừa qua.
Và tại buổi đối thoại ngày hôm nay, đồng chí cũng ghi nhận người dân đã hợp tác với chính quyền, có cuộc trao đổi kéo dài hàng giờ qua điện thoại.
Đồng chí cũng ghi nhận việc người dân cho các cán bộ bị bắt giữ ăn uống đầy đủ, canh gác bảo đảm an toàn, tài sản của người bị giữ còn nguyên.
Sau này sẽ có trách nhiệm báo cáo xem xét các tình tiết trên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cũng đề nghị bà con cử ra một tổ giám sát, các cơ quan, kể cả tập đoàn Viettel cũng dừng thi công để phục vụ quá trình thanh tra.
Về kiến nghị của người dân đề nghị huyện Mỹ Đức không tuyên truyền về đất quốc phòng, đồng chí Nguyễn Đức Trung cho biết đã chỉ đạo chấm dứt việc tuyên truyền như vậy vì hiện nay đang trong quá trình thanh tra.

Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã trao quyết định giao 1 tỷ đồng để nhân dân làm con đường từ Đồng Sênh sang Đồng Mít dài 800 m và cho biết sau này sẽ về thăm.
Và nếu như cơ sở vật chất trường trạm còn thiếu thì thành phố sẽ bổ sung.
Sau buổi đối thoại, nhân dân thôn Hoành, xã Đồng Tâm đã thực hiện việc thả tự do đối với 19 cán bộ chiến sĩ tại nhà văn hóa thôn.
Theo đó, toàn bộ 19 cán bộ chiến sĩ bị giữ ở Đồng Tâm một tuần nay đã bước ra khỏi nhà văn hóa.
đồng tâm đã bước ra khỏi nhà văn hóa thôn hoành lúc mười bốn h hai mươi năm chiều nay hai mươi hai tháng bốn
Theo biên bản bàn giao người, 19 người bị giữ đến giờ này vẫn khỏe mạnh và lành lặn.
Trong quá trình bị giữ, không có ai bị đánh đập hay lăng mạ.
Người dân vẫn bảo đảm ăn uống và sinh hoạt bình thường cho 19 người này trong thời gian bị giữ.
Ngoài Chủ tịch Nguyễn Đức Trung vào nhà văn hóa nhận bàn giao người, đoàn còn có Thiếu tướng Hồ Sĩ Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Ông Đỗ Văn Đường, Phó ban công tác đại biểu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hai đại biểu Quốc hội Dương Trung Quốc và Lưu Bình Nhưỡng, Thiếu tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.